Một nhóm đối tượng từ Hải Phòng vào Đắk Lắk để hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng vừa bị công an huyện Madrak tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Nhóm này gồm Bùi Văn Thiện, Phạm Hồng Thái, Đỗ Văn Hợp đều tạm trú ở huyện Madurak.
Nhóm này khai nhận từ tháng 3 năm 2021 là thời điểm bị bắt giữ.
Các đối tượng từ thành phố Hải Phòng vào huyện Madurak để tổ chức hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng.
Từ 121,7% một năm đến 405,5% một năm cho khoảng 150 người vay tiền với tổng số tiền giao dịch là hơn 4 tỷ đồng.